Sáng 21 tháng 10 tại thủ đô Phnom Penh, đoàn công tác của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã có buổi làm việc với đoàn đại biểu thành phố Phnom Penh.
Đồng chí Vũ Quang Minh, Đại sứ Việt Nam tại Campuchia cùng đại diện các doanh nghiệp du lịch hai nước đã đến tham dự.
Phát biểu tại buổi làm việc, đại diện đoàn công tác tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu nêu rõ chuyến thăm Campuchia lần này nhằm làm sâu sắc quan hệ kinh tế.
Thương mại và du lịch giữa hai thành phố và các địa phương của Campuchia.
Bên cạnh đó, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu sẽ quan tâm hỗ trợ các doanh nghiệp Việt Nam và Campuchia đầu tư phát triển kinh tế, thương mại và du lịch.
Ủng hộ các dự án phát triển giao thông và du lịch giữa hai địa phương, thúc đẩy việc cải thiện và nâng cao chất lượng dịch vụ du lịch.
Đồng thời tiếp tục trao đổi kinh nghiệm quản lý nhà nước để làm sâu sắc hơn quan hệ hợp tác giữa hai bên.
Cũng trong khuôn khổ chuyến thăm, đoàn công tác của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã ký kết ghi nhớ hợp tác song phương với tỉnh Siem Reap và thủ đô Phnom Penh, thăm Đại sứ quán Việt Nam và gặp gỡ một số doanh nghiệp.